Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Hải Hà, Quảng Ninh.
Mới đây, đơn vị đã cấp cứu thành công một trường hợp khá hy hữu khi phát hiện có dị vật là con lươn dài 30 cm trong ổ bụng từ triệu chứng đau bụng.
Cụ thể, vào 18 h 20 phút ngày 20 tháng 3 năm 2024, Trung tâm Y tế huyện Hải Hà đã tiếp nhận bệnh nhân nam 34 tuổi quê quán ở Lộc Bình, Lạng Sơn.
Hiện đang lao động tại địa phương, nhập viện trong tình trạng đau quặn bụng không rõ nguyên nhân.
Qua siêu âm chụp X quang cho thấy có dị vật trong ống tiêu hóa, gây thủng ruột, có biến chứng viêm phúc mạc ruột.
Sau hội chẩn, kíp trực bệnh viện đã chỉ định mổ lấy dị vật, cắt đoạn đại trực tràng hoại tử làm hậu môn nhân tạo.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Mạnh Hùng, trưởng khoa ngoại Trung tâm Y tế huyện Hải Hà cho biết đây là ca bệnh hy hữu.
Vị trí trực tràng nhiều dịch phân, dễ nhiễm khuẩn nhưng được thực hiện an toàn nên ca mổ không xảy ra vấn đề gì.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân đã tỉnh táo, đỡ đau bụng.
Các bác sĩ cho biết sẽ tiếp tục đảm bảo dịch truyền, dinh dưỡng và kháng sinh phù hợp, theo dõi nếu có vấn đề gì phát sinh đối với bệnh nhân.
Dị vật ống tiêu hóa là một tình trạng cấp cứu thường gặp trong đời sống hàng ngày.
Tai nạn sinh hoạt hy hữu này có thể xảy ra ở bất cứ lứa tuổi nào và làm cho người bệnh và người thân lo lắng.
Nếu không được khám và phát hiện sớm, tình trạng này có thể gây ra các biến chứng nặng nề, ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí là tính mạng người bệnh.
Theo thống kê, tỷ lệ mắc dị vật ống tiêu hóa chung hiện nay là 1 đến 1,2 người trên một vạn dân.
Trong đó có khoảng 20% các dị vật sẽ mắc lại ống tiêu hóa trên, xử trí bằng việc gắp qua nội soi thực quản, dạ dày, tá tràng.
Các trường hợp còn lại chiếm gần 80% là hầu hết các dị vật tự thoát và đào thải an toàn ra khỏi ruột.
Tuy nhiên, có khoảng 1% trong số các trường hợp dị vật dù đã di chuyển qua được môn vị dạ dày gây ra các biến chứng nguy hiểm như là thủng ruột do các dị vật sắc nhọn.
Tắc ruột, dị vật có kích thước lớn, khối áp xe trong ổ bụng, dị vật xuyên qua thành ruột và di chuyển vào trong khoang phúc mạc, thậm chí tử vong do nhiễm trùng, nhiễm độc nặng.